Chiều tối hôm 28 tháng 6, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 đã tổ chức họp báo đột xuất.
Nhằm thông tin về tình hình công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện phân nhóm mức độ diễn biến dịch bệnh.
Đối với thành phố Thủ Đức và các quận huyện để có giải pháp phù hợp với từng địa bàn.
Đồng thời sẽ thực hiện thần tốc linh hoạt các biện pháp lấy mẫu xét nghiệm trên toàn địa bàn thành phố.
Nhằm truy vết sớm ngăn chặn dịch bệnh phát triển.
Với mục tiêu lấy 5 triệu mẫu gộp, 500.000 mẫu mỗi ngày từ ngày 26 đến 30 tháng 6.
Để đạt hiệu quả truy vết nhanh nhất có thể, thành phố sẽ thực hiện lấy mẫu test nhanh đại trà.
Trong thời gian tới, việc sử dụng test nhanh kháng nguyên được coi là giải pháp quan trọng.
Góp phần hỗ trợ công tác truy vết, phát hiện trường hợp dương tính sớm.
Thành phố cũng đã có được sự hỗ trợ của tập đoàn VinBioCare. Lúc đó chúng ta mở thêm một cái cơ sở xét nghiệm với một cái.

Theo lãnh đạo thành phố, ngành y tế thành phố sẽ tổ chức tăng cường năng lực xét nghiệm, xử lý và trả kết quả xét nghiệm nhanh.
Và sử dụng bộ xét nghiệm tại chỗ này sẽ được triển khai tại khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Các ổ dịch, chuỗi lây nhiễm phức tạp như những nơi tập trung đông người tại các quận quyện.
Đồng thời, Tp hcm thực hiện phân nhóm mức độ diễn biến dịch bệnh đối với thành phố Thủ Đức, quận quyện để có giải pháp phù hợp.

nhóm nguy cơ cao nhóm nguy cơ hơn nữa là nhóm nguy cơ rất cao và nhóm có nguy cơ thì đương nhiên lắm

nhóm nguy cơ cao nhóm nguy cơ rất cao và nhóm có nguy cơ rất cao và nhóm có nguy cơ rất cao
với sự ứng tích của các chuyên gia của ngành y tế thì chúng ta phân loại các địa phương theo các mức độ diễn biến dịch bệnh đối với thành phố thủ đức
Vaccine quy mô và tốc độ lớn nhất từ trước tới nay, với nỗ lực của thành phố cơ bản đã hoàn thành và mang.
với sự ứng tích của các chuyên gia của ngành y tế thì chúng ta phân loại các địa phương theo các mức độ diễn biến đối với thành phố thủ đức